Thưa quý vị, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội xuyên quốc gia được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu, móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Funmobi, sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng.
Kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn.
Người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần.
Phí phạt quá hạn là 6%.
Tính đến nay đã có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ tại phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Do Vũ Ngọc Anh sinh năm 1998 trú tại thành phố Lạng Sơn và Phan Thị Lợi sinh năm 1995 trú tại tỉnh Thanh Hóa thuê.
Công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện và thu giữ một đĩa xứ màu trắng, một túi ni lông bên trong chứa chất ma túy ketamin cùng nhiều tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp, phát hiện và thu giữ một súng ngắn bắn đạn thể thao và 50 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Ngọc Anh khai đã mua số ketamin trên về sử dụng cùng với Lợi, còn khẩu súng và đạn được người quen cho mang theo để phòng thân.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nay Kapat, 19 tuổi, trú tại xã Ea Hiao, huyện Ea Leo để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là cháu Y Ngách, 8 tuổi, trú tại huyện Ea Leo.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 7, Nay Kapak điều khiển xe máy chở theo cháu Y Ngách cùng với hai cháu nhỏ 8 tuổi và 9 tuổi đi về nhà.
Khi đến đoạn đường lô cao su ở Buôn Bia.
Xã Ehiao, do đường mưa trơn trượt nên Kapak cho dừng xe bên đường.
Lúc này hai cháu nhỏ đi cùng xuống xe, còn Y Ngách đùa giỡn trèo lên ôm cổ Capac làm xe bị ngã.
Xăng trong bình xe tràn ra và dính lên người Y Ngách.
Sau khi dựng xe lên, do bực tức và có sẵn men rượu trong người, Kapak lấy bật lửa ra quẹt vào người cháu Y Ngách để dọa, la mắng.
Không may do quần áo của Y Ngách có dính xăng nên nhanh chóng bắt lửa.
Sau khi thấy người Y Ngách bị cháy thì Kapak dùng tay múc nước từ mương bên đường và dùng đất đổ vào người Y Ngách để dập lửa.
Thấy không dập được thì Kapak đã cởi đồ y ngách và ném ra bên đường.
Hậu quả cháu Y Ngách bị bỏng hai chân, tuy nhiên thì hiện tình trạng của cháu đã dần ổn định.
Mặc dù lực lượng công an và các phương tiện thông tin đại chúng đã nhiều lần cảnh báo về việc các đối tượng xấu lừa đảo đưa người đi lao động việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Để rồi tiền mất, người lao động bị bóc lột, đánh đập.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn bị mắc bẫy của các đối tượng, phản ánh tại tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng Trương Công Duy, trú tại xã Quế Châu, Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đã có nhiều nạn nhân sập bẫy của đối tượng Duy.
Kết quả điều tra xác định, đầu tháng 4 năm 2022, Trương Công Duy đã tìm cách rủ dê hai thanh niên cùng địa phương sang Campuchia làm việc cho công ty của một người tên Nguyễn Thị Hiền.
Hiện cư trú tại Campuchia với mức lương.
Triệu đồng một tháng.
Sau khi được hai thanh niên đồng ý, Duy đã tổ chức đưa trái phép hai người này qua Campuchia.
Duy được trả số tiền công là 10 triệu đồng.
Sau chuyến đầu chót lọt, Duy đã đưa thêm 5 người khác sang Campuchia cũng với phương thức trên. Chị em có nói là bên này đang thiếu người, công ty đang thiếu người, thì nếu như các bạn nhân viên ở đây đang ở hiện tại, ai mà giới thiệu, ví dụ như bạn bè gì nào đang ở Việt Nam mà đang rảnh.
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra hơn 10 vụ lừa người đưa sang Campuchia làm việc.
Người lao động khi đưa sang Campuchia bị bóc lột sức lao động và buộc trả số lượng lớn tiền chuộc mới được thả về.
Đây là thực trạng đáng báo động về nạn lừa đảo đưa người sang Campuchia làm việc.
Sau khi qua Campuchia mà vượt biên trái phép như thế.
Thì qua bên đó thì các đối tượng bị những người bên đó thì bóc lột, áp bức trong công việc. Và.
Nhiều người cũng có nguyện vọng không chịu lòng về, muốn về thì bị có đối tượng này ép buộc và đòi bồi thường tiền chuộc lại thì mới cho về.
Giá trị tiền chuộc thì rất là lớn, nhiều gia đình rất là khó khăn.
Thì đi chạy vại từ 100 đến 200 triệu thì không có khả năng chi trả thì các đối tượng sẽ đe dọa và.
Có nhiều lời lẽ và hành vi liên hệ với gia đình và đe dọa sẽ bón các nạn nhân này.
Do đó thì tiền mất tật mang.
Cũng qua đây, cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn hứa hẹn công việc có thu nhập cao.
Thực tế, đây là thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Vì vậy, người dân cần phòng tránh không mắc bẫy lừa đảo của bọn tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa di lý đối tượng Hoàng Văn Thê.
Tuổi, ngụ tại xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người, cướp tài sản.
Xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng 7 năm 2022 tại xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Theo hồ sơ, tối ngày 12 tháng 7, Công an thị xã Duyên Hải tiếp nhận tin báo.
Có một người đàn ông nằm bất tỉnh gần công ty điện gió Trung Nam ở ấp Bào Sen, xã Long Toàn.
Cơ quan công an xác định nạn nhân là ông Trần Vĩnh Xuân, 61 tuổi, nghề nghiệp chạy xe ôm.
Ngụ ấp Định An, xã Đông Hải, huyện Duyên Hải.
Qua điều tra xác minh được biết khoảng 18 h 30 phút cùng ngày.
Khi đang đứng đợi khách tại bến xe thị xã Duyên Hải.
Thì có một nam thanh niên đến kêu ông Xuân trở về hướng công ty điện gió Trung Nam.
Khi đến khu vực vắng vẻ, người thanh niên yêu cầu ông Xuân dừng xe lại.
Rồi dùng dao chém nhiều nhát vào người ông Xuân gây thương tích, rồi cướp xe mô tô chạy khỏi hiện trường.
Qua công tác xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh xác định.
Đối tượng khả nghi là Hoàng Văn Thê và hiện đang lẫn trốn tại cơ khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Nên đã phối hợp với công an địa phương nhanh chóng bắt giữ Thê.
Tại cơ quan công an, Hoàng Văn Thê khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Trước khi gây án một ngày, y di chuyển đến tỉnh Trà Vinh với ý định tìm việc làm tại công ty điện gió Trung Nam.
Khi bắt được xe ôm, Thê nảy sinh ý định cướp tài sản để bán lấy tiền.
Nên giả vờ làm rớt điện thoại và kêu người lái xe dừng lại, sau đó thực hiện hành vi phạm tội.
Gây án xong, Thơ đem bán chiếc xe mô tô vừa cướp được tại một tiệm cầm đồ ở thị xã Duyên Hải.
Với giá 5 triệu đồng rồi di chuyển bằng xe khách qua các tỉnh Vĩnh Long, Tiền Giang, Hà Nội.
Rồi trốn ra cơ khẩu Móng Cái thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội biên phòng Đồng Tháp cho biết.
Và những ngày gần đây, lợi dụng đêm mưa giông tối trời, một số đối tượng đã vận chuyển hàng lậu.
Từ biên giới vào nội địa tiêu thụ. Và qua công tác tuần tra kiểm soát thì đơn vị liên tiếp bắt giữ.
Hai vụ vận chuyển hàng lậu với hàng ngàn bao thuốc lá ngoại.
Rạng sáng ngày 22 tháng 7, tại ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Hai tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn phát hiện hai nhóm người mang vác các bao hàng.
Đang đi từ hướng biên giới vào nội địa có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Hai tổ công tác nhanh chóng tiếp cận. Tuy nhiên, nhóm đối tượng đã bỏ lại các bao hàng.
Chứa 2.250 bao thuốc lá ngoại, lợi dụng đêm tối tẩu thoát.
Cũng vào rạng sáng ngày 21 tháng 7, đơn vị đã phát hiện và bắt giữ hai vụ hàng lậu vô chủ.
Gồm 1.750 gói thuốc lá ngoại tại ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Các tổ công tác đã đưa tan vật là 4.000 gói thuốc lá ngoại về đồn biên phòng Cầu Muốn.
Tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa phát hiện một chiếc xe ô tô tải chở hàng nghìn gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 50H 14553 đang lưu thông trên quốc lộ 1D hướng ra Bắc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 4.300 gói thuốc lá các loại.
Toàn bộ số thuốc trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tài xế điều khiển phương tiện là Lê Thanh Sang, trú tại tỉnh Đồng Tháp khai nhận.
Là người được thuê vận chuyển. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một số lượng lớn dép nghi là giả nhãn hiệu cũng vừa được công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang tạm giữ sau khi kiểm tra kho của một hộ kinh doanh trên địa bàn phường Mỹ Quý.
Cụ thể, kiểm tra kho hàng của ông Võ Trường Vũ tại phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố phối hợp với các cơ quan chức năng.
Phát hiện trong kho có gần 100 đôi dép nam nhãn hiệu Nike nghi vấn là hàng giả nhãn hiệu.
Kg dây đai dùng để sản xuất dép và 452 kg đế dép không nhãn hiệu.
Không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Vũ không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tạm giữ số hàng để tiếp tục điều tra xác minh.
Mở tài khoản trên mạng internet để quản lý cho vay tiền với lãi suất cao.
Đối tượng Trần Tiến Dũng sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 12 năm 2020, Dũng đứng ra cho vay cầm đồ để lấy tiền lãi tiêu xài.
Dũng tạo và sử dụng tài khoản trên website https://www.momen.vn.
Để quản lý việc cho vay, trả góp, vay tín chấp, bắt họ và thu nợ.
Từ tháng 12 năm 2020 đến khi bị phát hiện bắt giữ vào đầu tháng 7 năm 2022.
Tiệm cầm đồ do Dũng quản lý đã bỏ vốn ra gần 12 tỷ đồng.
Để cho 668 lượt vay với các hình thức vay trả góp, vay cầm đồ, vay tín chấp.
Với lãi suất từ 1.500 đồng đến 7.000 đồng một triệu đồng một ngày, thu lợi bất chính khoảng từ 4 đến 5 tỷ đồng.
Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào hồi 10 h 30 phút ngày 21 tháng 7, tại bản Vạn Yên, xã Tân Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Phù Yên chủ trì.
Các đơn vị chức năng đã phát hiện đối tượng Cầm Văn Lợi sinh năm 1984.
Trú tại xã Quy Hướng, huyện Vân Hồ, có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong túi quần của Lợi có một gói nhỏ chứa 185 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Lợi khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng khác không rõ tên tuổi tại bản Pa Cốp.
với mục đích bán kiếm lời thì bị bắt giữ.